Tại Hà Nội, Bộ Y tế đã tổ chức hội nghị tổng kết đề án.
Người Việt Nam ưu tiên dùng thuốc Việt Nam.
Chương trình nằm trong chuỗi hoạt động tổng kết 10 năm thực hiện cuộc vận động.
Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Năm 2018, tỷ lệ giá trị sử dụng thuốc trong nước ở tuyến huyện đã tăng lên 76.
Tuyến tỉnh tăng lên 57,03%.
Hiện nay thuốc sản xuất trong nước đã đáp ứng khoảng 50% nhu cầu thuốc.
Cho công tác phòng và chữa bệnh cho nhân dân.
Sản xuất được 12 trên 13 loại vaccine trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Hiện cả nước có 198 nhà máy sản xuất thuốc đạt tiêu chuẩn GMP của Tổ chức Y tế Thế giới.
Một nhà máy đã đầu tư và đạt tiêu chuẩn của các nước tiên tiến.
Thuốc sản xuất trong nước đáp ứng đầy đủ 27 nhóm tác dụng dược lý.
Theo phân loại của Tổ chức Y tế Thế giới.
Có 652 thuốc trong nước đã được công bố chứng minh tương đương sinh học.
So với thuốc biệt dược gốc, thuốc phát minh.
Trong 10 năm qua, ngành dược Việt Nam đã phát triển mạnh mẽ.
Thuốc sản xuất trong nước được sử dụng ngày càng tăng về số lượng, giá trị.
Và được đánh giá cao về chất lượng, an toàn, hiệu quả.
Ý thức của người tiêu dùng, doanh nghiệp và cán bộ y tế đối với thuốc sản xuất trong nước.
Đã có nhiều chuyển biến.